Lợi dụng việc thiếu hiểu biết về pháp luật của nhiều người, hiện nay các đối tượng cò mồi đã núp bóng các đơn vị buôn bán bất động sản.
Ở thành phố Hồ Chí Minh và lập nên nhiều dự án ma lừa đảo để bán đất trên mạng xã hội.
Và để hiểu hơn về vấn đề này, mời quý vị đến với những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là thửa đất rộng hơn 5.000 m2 của hộ gia đình ông Phạm Ngọc Tấn thuộc tổ 116 khu phố 5, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm.
Khu đất này nằm trong quy hoạch của dự án công viên cây xanh và đường dự phòng của phường An Lạc.
Nhưng hiện nay tại khu đất này đã được công ty Angelina có trụ sở đóng tại số 22B Phùng Khắc Khoan, phường Đa Kao, quận 1, lừa bán trên mạng cho hàng chục khách hàng. Khu đất này nó đang trong cái dự án quy hoạch của cây xanh và kết hợp với hồ điều tiết, thì không có dự án phân lô bán nền, không để vào, đồng thời là nó không phù hợp.
Với các thủ đoạn vẽ ra các dự án ma trên giấy, rồi quảng cáo trên mạng hoặc gọi điện thoại trực tiếp cho các khách hàng là giá đất rẻ gần trường học, gần các trung tâm lớn, sinh lời nhanh, v.v.
Với các chiêu trò lừa đảo này, các đối tượng đã lừa hàng trăm khách hàng bằng các hình thức như hợp đồng góp vốn.
Rất mong người dân đó là khi có nhu cầu mua bán nhà ở thì điều đầu tiên là phải liên hệ chính quyền địa phương để tìm hiểu cái khu vực.
Cũng như là cái giao dịch mua bán này có là phù hợp quy định, cũng như là an toàn, cũng như là có cơ quan chính quyền hay là cho phép hay không.
Để từ đó để hạn chế được cái việc là tránh rủi ro về mặt pháp lý sau này.
Tại kỳ họp thứ 15 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9 đã có nhiều đại biểu rất bức xúc với các dự án ma.
Không những gây mất an ninh trật tự ở các địa phương mà còn làm cho đơn thư vượt cấp gia tăng.
Cơ quan công an nên làm mạnh cái vấn đề này, mời lên làm việc và nếu thấy có dấu hiệu lừa đảo là phải xử lý ngay.
Mong muốn của người dân là các cơ quan chức năng sớm vào cuộc điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời thu hồi tài sản lại cho người dân.